Lần đầu tiên tại Hà Nội, người dân và du khách được cung cấp các chỉ số như là chất lượng không khí hàng ngày.
Khu vực đang có mưa và ngập úng qua một cổng giao tiếp điện tử của thành phố.
Mục đích của việc này là tạo điều kiện cho người dân trong sinh hoạt hàng ngày.
Cũng như là cho du khách đến tham quan du lịch, công tác học tập trên địa bàn.
Lần đầu tiên tại Hà Nội, người dân và du khách được cung cấp các chỉ số như chất lượng không khí hàng ngày.
Khu vực đang có mưa và ngập úng qua một cổng giao tiếp điện tử.
gạch chéo hanoi gov vn.
Gạch chéo quan trắc môi trường.
Mục đích của việc này là tạo điều kiện cho người dân trong sinh hoạt hàng ngày.
Cũng như cho du khách đến tham quan du lịch, công tác, học tập trên địa bàn.
Việc đưa các thông tin vào cổng điện tử rất có ý nghĩa.
Vì các thông tin được cung cấp lên mạng hầu hết là thông tin thô.
Hầu hết là để phục vụ công tác nghiên cứu lấy số liệu chính.
Còn những thông tin cụ thể đối với người dân như mật độ các hạt bụi phân tử MP 2.5, MP 10.
Nồng độ khí CO2 dường như vẫn chưa được cung cấp đầy đủ.
Và người dân không biết tình trạng như vậy là ô nhiễm ở mức cho phép hay vượt ngưỡng.
Giúp người dân ở từng vùng hiểu được cụ thể chỉ số môi trường nơi mình sinh sống.